Giữ gần 1 kg ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng trên để điều tra làm rõ về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy. Sau khi chốt giao dịch thì em sẽ là người chuyển tiền. Và em là chuyển 180 triệu. Với hai lần giao dịch, một lần 150 triệu, một lần 30 triệu. Em biết là người là sai trái. Thì em cũng đã thành khẩn khai báo rồi.
Khi mà các cái con nghiện đến giao dịch mua bán ma túy.
Thì thường thường là phải có là người dân bản địa ở đó.
Được nó tin tưởng thì nó mới dẫn vào cho để mua ma túy.
Và ma túy thì khi giao dịch tiền thì nhận tiền một nơi.
Và khi giao dịch ma túy thì sẽ bỏ ma túy một nơi.
Các đối tượng chống trả có thể cắn và gây cái truyền nhiễm cho mình.
Thực tế cho thấy tình hình tội phạm về ma túy ở nhiều địa bàn.
Đặc biệt là ở các tỉnh giáp danh biên giới hoạt động rất tinh vi.
Manh động bởi bọn chúng luôn mang vũ khí nóng.
Vì lợi nhuận siêu khủng từ việc buôn bán, vận chuyển ma túy.
Nên dù biết chắc là cái giá phải trả cho hành vi phạm tội là rất lớn.
Nhưng các đối tượng vẫn làm liều.
Khi bị lực lượng chức năng truy bắt.
Chúng sẵn sàng nổ súng chống trả một cách điên cuồng hòng thoát thân.
Manh động sử dụng.
Các loại vũ khí quân dụng sẵn sàng.
Để chống trả lại lực lượng truy bắt.
Và sử dụng các loại vũ khí này.
Để nhằm hoạt động vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng tham gia phạm tội về ma túy đa dạng về thành phần, lứa tuổi và quốc tịch.
Tình trạng tội phạm ma túy tàng trữ vũ khí quân dụng.
Và manh động chống trả lực lượng chức năng.
Khi bị phát hiện.
Truy bắt đe dọa tính mạng cán bộ, chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Không chỉ tuyến đường bộ và tuyến đường hàng không.
Thời gian qua, tuyến đường biển cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Diễn ra các hoạt động buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngoài cái việc mà chúng làm thế nào để hoạt động trong cái lĩnh vực mua bán, vận chuyển ma túy.
Thì một cái việc nữa mà chúng tôi cũng không lúc nào.
Mà lơi là cái cảnh giác là xác định luôn luôn các đối tượng.
Trong quá trình hoạt động phạm tội về ma túy.
Thì chúng sẵn sàng tàng trữ và sử dụng các loại vũ khí.
Vũ khí có độ sát thương cao.
Nhằm chống trả lại các lực lượng chức năng khi bị phát hiện, bắt giữ.
Và thậm chí là có những đối tượng cũng đã dùng chính những cái vũ khí mà chúng chuẩn bị để tự sát, để bịt đầu mối.
Đã có nhiều vụ án, đường dây vận chuyển ma túy lớn đã bị lực lượng công an triệt phá trong thời gian vừa qua.
Nhưng dường như tội phạm ma túy vẫn ngang nhiên bất chấp pháp luật.
Cuộc chiến với tội phạm mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Được xác định là cuộc chiến khó khăn lâu dài.
Để đẩy lùi loại tội phạm của các loại tội phạm ra khỏi địa bàn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã và đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi địa bàn.
Góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.